Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính đến thời điểm này thì Việt Nam đã ghi nhận 121 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tại Hà Nội sáng nay, Bộ Y tế đã xác nhận thêm 3 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân số 114 giới tính nam, 19 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở Hoàng Mai, Hà Nội.
Là du học sinh Việt Nam tại Hà Lan, về nước ngày 15 tháng 3.
Bệnh nhân 115, giới tính nữ, 44 tuổi, quốc tịch Việt Nam, sống tại Cộng hòa Séc.
Là con gái của bệnh nhân 94, một trong 5 người trong cùng một gia đình đi từ Séc về Việt Nam trên chuyến bay SU 290, ngồi hàng ghế 29.
Bệnh nhân 116, giới tính nam, 29 tuổi, quốc tịch Việt Nam, bác sĩ khoa cấp cứu Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh.
Các nhân viên y tế làm cùng với bệnh nhân 116 đã được đưa vào diện giám sát.
Xét nghiệm lần đầu ngày 21 tháng 3, tất cả các nhân viên này đều âm tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện tại các bệnh nhân này đang trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Cũng trong chiều nay ngày 23 tháng 3, Bộ Y tế xác nhận thêm 5 trường hợp nhiễm bệnh, 2 ca bệnh tại Tây Ninh, 3 ca tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân số 117 giới tính nam, quốc tịch Việt Nam, 30 tuổi, trú tại huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Bệnh nhân số 118 giới tính nữ, quốc tịch Việt Nam, 23 tuổi, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, làm nhân viên casino tại Campuchia.
Hiện tại hai bệnh nhân này đã được cách ly, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tây Ninh.
Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh xác nhận thêm 3 bệnh nhân, gồm bệnh nhân số 119 là nam giới 29 tuổi, quốc tịch Mỹ, trú tại quận Bình Thạnh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân làm việc tại công ty tư vấn tài chính BCG, tầng 13 M Plaza Sài Gòn, số 39 đường Lê Duẩn, phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân số 120 là nam giới quốc tịch Canada, 27 tuổi, trú tại quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân là người tiếp xúc gần với bệnh nhân số 91, hiện bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện.
Dã Chiến Củ Chi. Bệnh nhân số 121 là nam giới 58 tuổi, trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Hiện bệnh nhân tiếp tục được cách ly theo dõi tại trung tâm y tế huyện Cần Giờ.